Vào sáng ngày hôm nay, UBND thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với một tổ chức và 121 cá nhân với số tiền phạt hơn 320 triệu đồng vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19. Cụ thể, UBND phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài đã ra quyết định xử phạt 108 cá nhân về hành vi không thực hiện quyết định.

vào sáng ngày hôm nay ubnd tp đồng xoài tỉnh bình phước cho biết đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với số tiền phạt hơn ba trăm hai mươi triệu đồng vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Có mặt lấy mẫu xét nghiệm 85 trường hợp tham gia sự kiện không có giấy xét nghiệm, kết quả đều âm tính với SARS-CoV-2.